Hôm nay, Bộ Tài chính tổ chức họp báo chuyên đề giới thiệu về 10 nghị định ban hành biểu thuế nhập khẩu ưu đãi đặc biệt của Việt Nam để thực hiện các hiệp định thương mại tự do FTA.
Theo đó sẽ có hàng nghìn mặt hàng nhập khẩu giảm thuế về 0% từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 trong khuôn khổ các hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam đã ký kết.
Đáng chú ý ở nghị định ban hành biểu thuế Việt Nam, Liên minh Kinh tế Á Âu tính đến năm 2000.
Có hơn 5.500 dòng thuế cắt giảm về 0% và năm 2018 có hơn 3.700 dòng thuế đang tiếp tục về 0%, gồm sữa và sản phẩm từ sữa, ô tô và phụ tùng linh kiện ô tô, sắt thép và sản phẩm sắt thép.
Với Hiệp định Việt Nam Hàn Quốc năm 2018 có 704 dòng có thuế suất cắt giảm 0% tập trung ở các mặt hàng thủy sản, bột mì, chế phẩm bánh kẹo, nhiên liệu diesel, máy móc thiết bị điện và điện tử.
Với Hiệp định Việt Nam Nhật Bản có 456 dòng thuế suất 0%, chủ yếu ở các nhóm chất béo, đường, máy móc thiết bị.
Sáng nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức công bố kết quả công tác đấu thầu, lựa chọn nhà thầu cung cấp thuốc năm 2018 đối với 5 hoạt chất trong điều trị y tế.
Hình thức đấu thầu tập trung này đã cho thấy hiệu quả bước đầu trong việc quản lý giá thuốc.
So sánh với giá thuốc trúng thầu bình quân trên cả nước năm hai nghìn mười.
Kết quả đấu thầu tập trung đã giảm được hơn 250 tỷ đồng.
Kết quả đấu thầu thuốc tập trung của Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho thấy tổng giá trị kế hoạch của năm hoạt chất là hơn 1.000 tỷ đồng.
Giá trúng thầu là 935,99 tỷ đồng.
So sánh với giá thuốc trúng thầu bình quân trên cả nước năm 2017, kết quả đấu thầu tập trung đã giảm được 251,13 tỷ đồng.
Theo lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Mặc dù đây là lần đầu tiên Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức đấu giá tập trung nhưng đã thu được nhiều kết quả.
Trong đó nhiều thuốc biệt dược gốc đã phá vỡ quan niệm trước đây là thuốc biệt dược không giảm giá, qua đấu thầu đã giảm giá mạnh.
Các nhà thầu trúng thầu đã cam kết đảm bảo chất lượng thuốc, khả năng cung ứng và tiến độ cung ứng thuốc để phục vụ người bệnh.
Điều này sẽ góp phần điều chỉnh hợp lý giá thuốc sử dụng cho người bệnh bảo hiểm y tế nói riêng, người dân nói chung.
Cao tới 300% so với hiện tại và nghị quyết có hiệu lực thi hành trên địa bàn thủ đô ngay từ đầu năm 2019.
Vào thời điểm trước khi bấm nút thông qua, đại diện lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội đã khẳng định.
Mức giá trông giữ xe sẽ phù hợp với thu nhập của người dân. Phản ánh sau do phóng viên thời.
Theo nghị quyết này, mức phí sử dụng lòng đường hè phố tăng khoảng 300% đối với các tuyến cần hạn chế.
Hầu hết nằm trên 12 tuyến phố thuộc quận Hoàn Kiếm.
Cùng đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt mức giá trông giữ phương tiện trên lòng đường, hè phố mới.
Sẽ được áp dụng chính thức từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Cụ thể xe máy tăng từ 3.000 lên 5.000 đồng một xe.
Một lượt, ô tô tăng từ 30.000 đồng lên 50.000 đồng một xe một lượt.
Có những khu vực mức giá trông xe tháng sẽ tăng từ 1.700.000 đồng lên 2.600.000 đồng một ô tô một tháng.
Giải trình về vấn đề này, ông Vũ Văn Viện, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Tăng giá trong giữ xe trong khu vực lòng đường vỉa hè, phí thuê lòng đường vỉa hè tăng.
Còn trong các trung tâm thương mại, tòa nhà vẫn giữ nguyên.
Việc tăng giá này được thực hiện theo giờ và theo từng khu vực trên địa bàn thành phố.

Trong phương án để trình thì chúng ta tăng giá lên thì không phải người trông giữ, các doanh nghiệp trông giữ được hưởng lợi do cái việc tăng giá.
Mà cái phần tăng giá đây thì nhà nước phải điều tiết trở lại.
Mà điều tiết trở lại qua cái gì? Điều tiết trở lại chính là việc thu phí.
Thì liên ngành đã tính toán trên cơ sở cái phương án giá được tăng lên.
Trừ chi phí quản lý của doanh nghiệp, đảm bảo doanh nghiệp vẫn có lãi 10%.
Thì cái phần tăng lên do tăng giá được điều tiết với ngân sách.
Không phải là chúng ta lấy một.
Tiêu là thu ngân sách là chính đâu.
Mà như các vị biết là mục tiêu thứ nhất là chúng ta đã thực hiện nghị quyết 04, đấy là phương án về giảm thiểu ùn tắc giao thông để chúng ta làm cho người dân ấy cân nhắc khi sử dụng phương tiện giao thông, hướng tới sử dụng phương tiện giao thông công cộng là chính. Theo Sở Giao thông.
để chúng ta làm cho người dân cân nhắc khi sử dụng phong tiện giao thông
500 ô tô các loại.

Chưa kể số lượng khoảng 10 mười năm các phương tiện ngoại tỉnh hoạt động.
Tốc độ tăng trưởng bình quân của ô tô là 10,2% và xe máy là 6,7.
Trong khi đó, tốc độ tăng trưởng bình quân chiều dài đường bộ là 3,85% trên một năm.
Diện tích đất dành cho giao thông còn thấp, mới đạt 8,65% đất xây dựng đô thị.
Đã tạo áp lực lớn đến kết cấu hạ tầng giao thông, làm gia tăng tình trạng ùn tắc và ô nhiễm môi trường.
Vì vậy, việc tăng giá trong giữ xe được coi là một giải pháp để quản lý.
Giảm thiểu lượng phương tiện cá nhân vào trung tâm thành phố, góp phần giảm ùn tắc.
Thưa quý vị, tính đến ngày hôm nay là sau 5 ngày triển khai nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Giá gửi xe ở Hà Nội, nhất là các khu vực tuyến phố trung tâm quá cao, lũy tiến theo giờ, khiến người gửi xe lo ngại.
Trong khi đó có một thực tế là mức phí trông giữ xe thì cao.
Nhưng địa điểm đỗ đậu thì còn hạn chế, phương tiện giao thông công cộng thì còn chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự tiếp sau đây.
Cụ thể, giá trông giữ ô tô tại các tuyến phố tính tăng theo giờ.
Tại 12 tuyến phố trung tâm quận Hoàn Kiếm như Lý Thái Tổ, Trần Hưng Đạo, Lý Thường Kiệt.
Giá trong ô tô dưới 9 chỗ là 60.000 đồng một lượt 2 giờ.
Giờ thứ ba, thứ tư mỗi giờ là 35 đồng.
Từ giờ thứ năm trở đi, mỗi giờ là 45 đồng.
Nếu gửi theo tháng là 3 triệu đồng một tháng vào ban ngày và 4 triệu đồng một tháng cả ngày lẫn đêm.
Các tuyến phố còn lại của quận Hoàn Kiếm và các quận nội thành khác, mức giá có rẻ hơn chút.
Song với những người đi làm phải để xe liên tục từ 5 giờ trở lên mỗi ngày thì sẽ phải chi gấp 2 đến 3 lần so với trước.
Tôi thấy rằng là cái việc tăng giá theo cái khung giá mới của chính quyền Hà Nội là đang theo các cấp lũy tiến.
Thực ra nó cũng có một số cái nó bất cập.
Cho những cái người mà sử dụng và sở hữu xe hơi ở nội thành.
Thực ra là với cái thu nhập bây giờ thì chi phí cho một cái xe khá là cao.
Mà bây giờ cái chi phí đỗ xe nó cao thì buộc lòng là anh em lái xe sẽ có những hướng mới.
Ví dụ như là sẽ phải đi taxi hoặc là chúng tôi sẽ phải đỗ ở những cái nơi mà gọi là tính cánh lái xe nói tự lo để tránh cái phí.
Vì đỗ tầm 2-3 tiếng này nó lên khoảng tầm gấp đôi ngày xưa.
Giả sử như một người đi làm văn phòng chẳng hạn.
Lương tháng coi là 10 triệu.
Làm từ sáng đến tối đỗ xe xong đi về thì hỏi bạn liệu lương đó còn bao nhiêu?
Hạn chế tăng để hạn chế cái lưu lượng xe thì mình nghĩ là đánh vào cái bãi gửi xe thì mình thấy nhiều cái nó trục lợi đi theo đấy.
Theo đại diện công ty khai thác điểm đậu đỗ xe Hà Nội, mức giá tăng cao khiến số xe gửi đã giảm đi so với trước.

tuy nhiên theo ý kiến của những người chủ phương tiện của người dân khi hoạt động người trong giữ xe thì họ không có ý kiến
Theo ý kiến của người dân, các phương tiện vận tải hành khách công cộng, kể cả xe buýt nhanh vẫn chưa đáp ứng tốt nhu cầu đi lại của người dân.
Và tất nhiên họ sẽ tự tìm ra cách để lách quy định, giảm chi phí.
Với cái cơ sở hạ tầng như giờ Hà Nội thì tôi thấy rằng là tăng công cộng được hiểu là tăng những cái phương tiện gồm có là xe taxi và xe buýt.
Và nếu mà trong trường hợp mà tăng công cộng mà tập trung vào xe buýt thì những cái tuyến bây giờ phân bổ rất là chưa, nó chưa đáp ứng được cái nhu cầu của người dân khi đi vào.
Những cái tuyến nhánh xương cá. Nhưng mà nếu mà chúng tôi mà là người đi xe ô tô cá nhân mà chúng tôi sử dụng sang xe taxi thì nó không thể nào mà nó giảm được cái lưu lượng của mật độ xe cá nhân, bởi vì là nó cũng đều là chiếm diện tích như nhau.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, mục tiêu của Hà Nội trong nhiều năm qua đó là phát triển hệ thống giao thông công cộng.
Song đến nay thực tế thì hệ thống này thì vẫn chưa thực sự đạt được như kỳ vọng.
Quỹ đất dành cho giao thông tỉnh không thể mở rộng, nhu cầu đi lại thì tăng.
Nhiều bãi đỗ xe tự phát.
Cùng với ý thức người dân chưa cao khiến giao thông ùn tắc tại nhiều tuyến đường, khiến các điểm đen giao thông hết xóa lại mọc.
Vì thế, vấn đề hiện nay là không phải cứ tăng giá trông giữ xe thì người dân sẽ hạn chế phương tiện cá nhân, mà phải áp dụng đồng loạt nhiều giải pháp, đẩy mạnh phát triển hệ thống giao thông công cộng trong nội đô.
Đến lúc đó, một phần quan trọng của bài toán giao thông tại Hà Nội sẽ được tháo gỡ.
Còn bây giờ xin được chuyển sang một thông tin quan trọng khác.
Theo Bộ Luật Hình sự, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, người tham gia giao thông nói chung và người đi bộ nói riêng nếu vi phạm quy định về an toàn giao thông đường bộ gây ra các vụ tai nạn nghiêm trọng có thể bị phạt tù từ 7 đến 15 năm.
Tuy nhiên, ghi nhận tại Hà Nội, một số người dân vẫn bất chấp quy định mới này.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, nếu người đi bộ băng qua đường là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Theo khoản 3, điều 260 Bộ luật hình sự 2015 thì có thể đối diện với việc bị phạt tù cao nhất là 15 năm.
Tuy nhiên trên thực tế, vẫn còn rất nhiều người còn chưa hề biết đến quy định mới này.
Nếu mà nói về cái bộ luật mới này thì hầu như người dân chưa nắm được.
Theo ghi nhận của phóng viên, ở hầu hết các tuyến phố, đặc biệt ở gần các trường học, bệnh viện.
Ý thức tham gia giao thông của người đi bộ.
Vẫn còn chưa cao.
Vẫn tồn tại tình trạng người đi bộ qua đường một cách tùy tiện.
Không cần quan tâm đến hệ thống đèn tín hiệu giao thông và vạch kẻ đường.
Bất chấp nguy hiểm băng sang đường.
Ngoài ra, việc tái lấn chiếm vỉa hè khiến cho người đi bộ không có phần đường di chuyển.
Cũng là nguyên nhân chính dẫn đến việc người đi bộ vi phạm luật.
Nếu mà cái việc lấn chiếm vỉa hè nhiều ấy thì người đi bộ không còn phần đường để đi.
Và họ bắt buộc phải vi phạm luật giao thông.
Nếu mà nói lấn chiếm vỉa hè.
Thì là cái việc ấy là quá là gây cản trở giao thông.
Và những người đi bộ người ta rất khó khăn về cái việc đi.
Người ta dẫn đến người ta phải công việc.
Mà có khi người ta lại phải đi xuống lòng đường.
Muốn xử phạt, muốn làm gì thì làm.
Hạ tầng cơ sở phải làm cho tốt đã.
Bởi vì nói là cấm đi trên hè.
Nhưng mà để hết cả xe đạp, xe máy.
Cả cho người đi bộ lên cả thì sao mà đi được.
Theo quy định của luật giao thông đường bộ.
Những người đi bộ.
Tham gia giao thông là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Có thể đối diện với việc bị phạt tù cao nhất là 15 năm.
Chính vì vậy, bên cạnh việc tuyên truyền về mức hình phạt này.
Các cơ quan chức năng cũng cần phải vào cuộc xử lý nghiêm.
Những hành vi lấn chiếm vỉa hè, trả lại vỉa hè cho người đi bộ.
Trong phần tin quốc tế.
Nhật Bản sẽ không thay đổi chính sách gây áp lực.
Đối với Triều Tiên.
Pháp kêu gọi phương Tây tham gia đóng góp trong giải quyết vấn đề Syria.
Thưa quý vị, trong khi tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Đang có thêm những tín hiệu tích cực.
Thì Nhật Bản lại bày tỏ một thái độ thận trọng khi cho biết.
Sẽ không thay đổi chính sách làm việc với Mỹ và Hàn Quốc.
Trong vấn đề gây áp lực lên Triều Tiên.
Ngay cả sau khi Bình Nhưỡng đã chấp thuận đề xuất của Seoul.
Về việc tiến hành đối thoại cấp cao.
và đối thoại cấp cao

Phát biểu tại cuộc họp báo.
Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Yoshihide Suga nhấn mạnh.
Nước này sẽ không thay đổi chính sách gây áp lực tối đa lên Triều Tiên.
Thông qua mọi phương cách hợp tác với Mỹ và Hàn Quốc.
Và các nước liên quan, bao gồm cả Trung Quốc và Nga.
Ông Suga cho biết ba nước đồng minh đã nhất trí.
Vẫn chia sẻ thông tin một cách chặt chẽ.
Và điều chỉnh các chính sách liên quan tới Triều Tiên.
Kể cả trong trường hợp hoãn tập trận chung.
Tới sau Thế vận hội mùa đông tại Pyeongchang.
Trước đó hôm 4 tháng 1, Mỹ và Hàn Quốc đã nhất trí.
Hoãn cuộc tập trận Đại Bàng Non và giải pháp then chốt.
Tới sau Thế vận hội mùa đông được tổ chức tại Pyeongchang.
Từ ngày chín đến ngày 25 tháng 2.
Vài giờ sau đó, Triều Tiên cũng thông báo chấp nhận.
Đề xuất đàm phán cấp cao liên triều vào tuần tới.
Liên quan đến vấn đề người di cư.
Ủy ban châu Âu EC vừa chính thức nộp đơn kiện.
Ba Lan, Hungary và Cộng hòa Séc tại Tòa án châu Âu.
Do ba nước này không tiếp nhận người nhập cư.
Theo hạn ngạch mà Liên minh châu Âu EU phân bổ.
Phản ứng trước quyết định trên của EC.
Thủ tướng Cộng hòa Séc khẳng định.
Ông đang cố gắng ngăn chặn vụ kiện của EC.
Bằng cách gặp gỡ và thảo luận với Chủ tịch EC.
Jean-Claude Juncker vào cuối tháng này.
Trước đó, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki cũng tuyên bố.
Các nước thành viên EU phải được tự quyết định.
Đối tượng nào họ cho phép nhập cảnh.
Bởi cho rằng việc EU áp đặt hạn ngạch tiếp nhận.
Người nhập cư là vi phạm chủ quyền của các nước thành viên.
Về phần mình, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán tuyên bố.
Chính sách nhập cư của EU đã thất bại.
Và ông và người đồng cấp Ba Lan đã yêu cầu.
Hai nước này phải có tiếng nói có trọng lượng hơn.
Trong các vấn đề tương lai của EU.
Cơ chế phân bổ hạn ngạch người di cư.
Từ các nước thành viên của EU đến nay.
Vẫn chưa được hoàn thành do vấp phải một loạt trở ngại.
Trong đó có sự phản đối của một số nước Đông Âu.
Như Cộng hòa Séc, Hungary và Ba Lan.
Với lý do chống khủng bố và yêu cầu chủ quyền thành viên.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Vừa kêu gọi các nước phương Tây.
Đóng vai trò lớn hơn trong việc chấm dứt.
Khủng hoảng tại Syri và cho rằng.
Vấn đề này không thể giải quyết.
Với sự tham gia của một số ít cường quốc.
Phát biểu với báo giới.
Tổng thống Macron nhận định rằng.
Cộng đồng quốc tế không nên cho rằng.
Sự tham gia của một số ít cường quốc nhất định nào đó.
Trong cuộc khủng hoảng ở Syri là có thể giúp.
Tìm được một giải pháp ổn định và lâu dài.
Cho tình hình Syri hiện nay.
Theo ông, Liên Hợp Quốc, các nước trong khu vực.
Trung Đông, châu Âu và Mỹ.
Cần có trách nhiệm lớn hơn trong vấn đề này.
Tổng thống Macron đưa ra nhận định trên.
Trong bối cảnh Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran.
Đang chuẩn bị cho Đại hội Đối thoại Dân tộc Syri.
Diễn ra vào ngày 29 đến ngày 30 tháng 1 tới.
Tại thành phố Sochi, Nga.
Với sự tham dự của hơn 1.700 người.
Dự kiến tại đại hội do Tổng thống Nga.
Vladimir Putin chủ trì.
Các bên sẽ thảo luận việc soạn thảo hiến pháp Syri mới.
Và dựa trên cơ sở bản hiến pháp mới này.
Sẽ tiến hành bầu cử dưới sự bảo trợ của Liên Hợp Quốc.
Một trận bão tuyết dữ dội.
Được mệnh danh là bom bão.
Đang hoành hành ở bờ đông nước Mỹ.
Tuyết rơi dày và giá rét.
Đang khiến cho hoạt động lưu thông.
Gặp rất nhiều khó khăn và nguy hiểm.
Có ít nhất 4 người đã thiệt mạng.
Tại hai bang North Carolina và South Carolina.
Nơi các tuyến đường đóng băng.
Khiến các phương tiện trơn trượt, mất kiểm soát.
Cơn bão mùa đông khắc nghiệt nhất.
Trong nhiều năm qua, bao trùm một khu vực rộng lớn.
Có những nơi tuyết rơi dày.
từ ba mươi đến gần bốn mươi sáu cm

Và gió mạnh kỷ lục.
Hơn 4.200 chuyến bay bị hủy.
Trên 2.200 chuyến bị hoãn.
Và nhiều trường học phải đóng cửa.
Tuyết rơi thưa dần về đêm.
Song nền nhiệt độ vẫn giảm tới âm 13 độ C, gây rét buốt.
Hiện tượng thời tiết cực đoan lịch sử này.
Đã đẩy hơn 44.000 người Mỹ vào cảnh mất điện.
Chủ yếu ở bang Virginia và North Carolina.
Nhiều khu vực đã ban bố.
Tình trạng khẩn cấp do bão tuyết.
Dự báo cuối tuần này có thể có một đợt không khí lạnh.
Phá kỷ lục ở hơn 20 thành phố.
Và mang theo gió rét.
Với nhiệt độ xuống tới âm 40 độ C.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.